Từ ngày 15 tháng 3, các đối tượng không phải là pháp nhân như hộ kinh doanh, hộ gia đình, tổ hợp tác sẽ không đủ tư cách chủ thể vay vốn tại tổ chức tín dụng.
Theo quy định tại Bộ luật Dân sự năm 2015, chủ thể tham gia quan hệ dân sự chỉ bao gồm pháp nhân, cá nhân.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, trường hợp vay phục vụ hoạt động kinh doanh, cá nhân có thể vay để đáp ứng nhu cầu vốn của chính cá nhân đó hoặc nhu cầu vốn của hộ kinh doanh, doanh nghiệp tư nhân mà cá nhân đó là chủ.
Như vậy để vay vốn, các hộ kinh doanh phải chuyển đổi thành doanh nghiệp hoặc chủ hộ phải tự đứng tên vay.
Cũng theo quy định mới, tổ chức tín dụng và khách hàng sẽ được thỏa thuận về lãi suất cho vay theo cung cầu vốn thị trường, nhu cầu vay vốn và mức độ tín nhiệm của khách hàng, trừ trường hợp Ngân hàng Nhà nước có quy định về lãi suất cho vay tối đa.